hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội Trần Thế Cương cho biết sẽ lấy ý kiến phụ huynh về việc đón trẻ mầm non trở lại trường.
Ông Trần Thế Cương cho biết, việc lấy ý kiến phụ huynh mầm non được triển khai khi học sinh tiểu học lớp 6 đi học thông suốt.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đề nghị các phòng giáo dục và đào tạo của 30 quận, huyện, thị xã sẵn sàng tâm thế, tâm lý, nhân lực, nguồn lực, điều kiện cơ sở vật chất để khi có đủ điều kiện sẽ cho học sinh bậc mầm non đi học trực tiếp.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, toàn thành phố có hơn 500.000 học sinh mầm non.
Sau gần một năm, trẻ mầm non không được đến trường, nhiều cơ sở giáo dục phải dừng hoạt động, thậm chí có những nơi phải giải thể.
Việc đón trẻ mầm non trở lại trường cần có thời gian giả soát cơ sở vật chất, khu vui chơi cũng như kiện toàn đội ngũ giáo viên.
Sở cũng đề nghị các phòng giáo dục và đào tạo chỉ đạo các nhà trường lau dọn, vệ sinh khử khuẩn phòng học, bàn ghế, đồ dùng học tập.
Lên các phương án đón trẻ, đảm bảo an toàn phòng chống dịch để dạy học trực tiếp bền vững.
Trước đó, tại buổi họp báo Chính phủ thường kỳ chiều ngày 4 tháng 4, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Hoàng Minh Sơn cho biết.
Trên 63 tỉnh, thành phố đã cho trẻ mầm non tới trường, còn lại duy nhất thủ đô Hà Nội.
Theo đó, trong 62 tỉnh thành cho trẻ mầm non đến trường, có 7 tỉnh tạm dừng một huyện hoặc một thành phố do dịch bệnh tăng nhanh.
Các địa phương nhận thấy việc đưa học sinh trở lại trường là cần thiết.
Nên đã chỉ đạo rất quyết liệt và tích cực việc này.